Đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tổ chức Trung ương đã đến dự Ngày hội Đại đoàn kết toàn dân tộc cùng với bà con nhân dân làng Triền Tây, xã Ngọc Liên, huyện miền núi Ngọc Lặc, tỉnh Thanh Hóa.
Đồng chí Phạm Minh Chính bày tỏ niềm vui mừng khi về dự ngày hội đại đoàn kết toàn dân tộc tại làng Triềng Tây, đồng thời ghi nhận đánh giá cao các tiết mục văn hóa văn nghệ mang đậm truyền thống, bản sắc văn hóa của dân tộc do bà con các dân tộc trong làng biểu diễn.
Đồng chí Phạm Minh Chính cũng đề nghị làng xã, huyện và cả tỉnh Thanh Hóa tiếp tục có những giải pháp để gìn giữ, phát huy truyền thống văn hóa quý báu của làng, của xã và xây dựng nền văn hóa đậm đà bản sắc dân tộc.
Trong thời gian tới, các cấp đảng, chính quyền địa phương cần tiếp tục chăm lo đầu tư đến công tác văn hóa, nâng cao đời sống tinh thần cho người dân.
Nhân dịp này, đồng chí Phạm Minh Chính đã trao quà cho cán bộ và các gia đình văn hóa tiêu biểu của làng Triềng Tây.